Đoàn công tác Bộ Giao thông Vận tải do Thứ trưởng Lê Đình Thọ dẫn đoàn đã đi kiểm tra thực tế thi công dự án đầu tư xây dựng cầu Cửa Hội bắc qua sông Lam, nối hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đoàn đã ghi nhận, biểu dương nỗ lực của Ban Quản lý Dự án 6 và các đơn vị liên quan trong việc thực hiện dự án. Tuy nhiên vẫn còn những tồn tại trong thực hiện dự án.
Đoàn đề nghị Ban Quản lý Dự án 6 và các đơn vị thi công tập trung các giải pháp khắc phục những tồn tại này, bảo đảm hoàn thành dự án đúng theo tiến độ đề ra.
Cũng tại buổi làm việc, Ban Quản lý Dự án 6 đề nghị Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An và tỉnh Hà Tĩnh để sớm bố trí nguồn vốn cho dự án, vì hiện nay nguồn vốn chưa kịp so với tiến độ thi công ngoài hiện trường.